Cách doanh nghiệp và xử lý nợ công. Tiếp đồng chí Mạ Lay Thong Co Mạ Xịt, Chủ tịch Kiểm toán Nhà nước Lào, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định luôn quan tâm đối với ngành kiểm toán nhà nước, đồng thời đề nghị trong thời gian tới, hai cơ quan kiểm toán nhà nước Việt Nam và Lào tăng cường hơn nữa các nội dung hợp tác và hình thức hợp tác toàn diện.
Nhằm tiếp tục hoàn thiện thể chế, tổ chức bộ máy và chuyên môn nghiệp vụ tại mỗi cơ quan.
Để trở thành cơ quan kiểu mẫu tại Intosai, Asosai, ASEANSai.
Đồng chí Mạ Lay Thong Cô Mạ Xịt bày tỏ vinh dự và cảm động được tiếp kiến Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Là một nhà lãnh đạo nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực kiểm toán nhà nước.
Đánh giá cao nhiều sáng kiến quan trọng của đồng chí Vương Đình Huệ khi còn giữ cương vị Tổng Kiểm toán Nhà nước.
Như cơ chế luân phiên tổ chức họp các cơ quan kiểm toán nhà nước CLV, đưa nhiều nội dung hợp tác.
Giữa hai cơ quan kiểm toán nhà nước Việt Nam Lào vào nội dung hợp tác chung giữa hai chính phủ hai nước.
Đồng chí cũng cho biết thêm các kế hoạch trong tương lai nhằm phát triển quan hệ hai cơ quan kiểm toán hai nước.
Chiều nay, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị thông báo nhanh kết quả hội nghị lần thứ 5.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 theo hình thức trực tuyến từ Hội trưởng Bộ Công an tới công an các đơn vị địa phương.
Đồng chí Lê Hải Bình, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương dự với vai trò báo cáo viên.
Tại hội nghị, đồng chí Lê Hải Bình đã thông báo nhanh kết quả nội dung chương trình làm việc của hội nghị lần thứ 5.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, đồng chí Lê Hải Bình nêu rõ, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã quyết định.
Thông qua nội dung các văn kiện gồm nghị quyết về tiếp tục đổi mới, hoàn thiện thể chế chính sách, nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả quản lý và sử dụng đất, tạo động lực đưa nước ta trở thành nước phát triển có thu nhập cao.
Nghị quyết về nông nghiệp, nông dân, nông thôn đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Nghị quyết về tiếp tục đổi mới, phát triển và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể trong giai đoạn mới.
Nghị quyết về tăng cường củng cố, xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên trong tình hình mới.
Ngoài ra, đồng chí Lê Hải Bình cũng thông tin về đề án thành lập Ban chỉ đạo cấp tỉnh về phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực và báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2021.
Bên cạnh đó, đồng chí Lê Hải Bình cũng nhấn mạnh nhiều nội dung của hội nghị lần thứ 5 gắn liền với công tác của Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an và Công an các cấp. Sau đó, mong muốn Bộ Công an quán triệt sâu sắc các nội dung này vào việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của toàn lực lượng để đạt nhiều thành tích hơn nữa.
Thưa quý vị, từ ngày 21 tháng 5 tới đây, người dân thuộc 183 xã, thị trấn của thành phố Hà Nội có thể đến trụ sở công an xã, thị trấn để làm thủ tục đăng ký.
Cấp biển số xe mô tô, xe gắn máy mà không cần đến công an thành phố hay là công an huyện.
Đối với phương tiện là xe ô tô, người dân có thể.
Làm thủ tục đăng ký tại trụ sở công an huyện.
Đến thời điểm này, toàn bộ hệ thống cơ sở vật chất, đường truyền, hệ thống bảo mật và các công tác chuẩn bị để đăng ký xe mô tô, ô tô.
Phục vụ nhu cầu của người dân đã được các đơn vị hoàn tất và sẵn sàng đi vào hoạt động, ghi nhận tại địa bàn huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Huyện Hoài Đức có 12 đơn vị công an xã đủ điều kiện được phân cấp đăng ký cấp biển số xe mô tô, xe gắn máy.
Và đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện được phân cấp đăng ký, cấp đổi biển số đối với xe ô tô và xe mô tô, xe gắn máy.
Ngay từ khi nhận được quyết định về việc phân công phân cấp, Công an huyện Hoài Đức đã khẩn trương phối hợp cùng các đơn vị chức năng công an thành phố.
Tiến hành khảo sát, thống kê cơ sở vật chất, đường truyền, địa điểm tiếp nhận hồ sơ, nguồn lực con người, trang bị phương tiện, thiết bị kỹ thuật.
Nhằm mục đích để công an cấp huyện, xã đảm nhận tốt nhiệm vụ.
Bằng các cái thiết bị hiện có của công an thành phố trang cấp thì công an huyện đã trang cấp đến công an cấp xã để tổ chức thực hiện.
Và đã phối hợp với các phòng chức năng của công an thành phố để tổ chức triển khai, ví dụ như là phòng PA06, PA.
Phục vụ cho công tác kiểm tra và cài đặt cái phần mềm liên quan đến công tác đăng ký xe tại cấp xã cũng như là cấp huyện.
Triển khai cái thông tư số.
15 và cũng như cái kế hoạch 113 của đồng chí giám đốc thành phố sẽ là một cái bước ngoặt để tạo điều kiện cho người dân.
Đến làm các thủ tục tại địa bàn của mình, tránh phải đi lại và phục vụ được tốt nhất cho người dân.
Qua các buổi đào tạo tập huấn nghiệp vụ, đến nay cán bộ cảnh sát giao thông công an huyện, đội ngũ công an xã đã sử dụng thành thạo.
Về trình tự thực hiện phần mềm đăng ký xe, sử dụng phần mềm và tiếp nhận sử dụng thông tin về dịch vụ công mức độ 3 và 4 trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Đối với lĩnh vực đăng ký xe mô tô, xe ô tô.
Đến thời điểm hiện nay thì lực lượng công an xã An Thượng chúng tôi đã được đào tạo có thể nắm vững và thành thục tất cả các thao tác.
Liên quan đến việc cấp đăng ký cho người dân.
Đối với việc giao quyền cho công an cấp xã thì cũng là rất là tiện lợi cho người dân, cũng là đặt cái tiêu chí để quyền lợi của người dân là trên hết.
Đối với công tác chuẩn bị của công an xã thì cũng được.
Quan tâm của Công an huyện Hoài Đức và lãnh đạo Đảng ủy, Ủy ban thì đến thời điểm hiện tại thì về trang thiết bị và trụ sở thì cũng đã là cơ bản đã hoàn thiện.
Để nhằm phục vụ tốt nhất cho công tác đăng ký quản lý xe máy cho người dân đối với công an cấp xã.
Có thể nói, đến thời điểm này, Công an huyện Hoài Đức đã sẵn sàng các điều kiện về nhân lực và cơ sở vật chất để thực hiện hiệu quả thông tư 15 của Bộ Công an.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân có thể đăng ký xe tại địa phương cư trú, giảm bớt thời gian.
Chi phí đi lại nhiều lần, với tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 15 tháng 5, công dân Việt Nam sinh sống tại thủ đô Hà Nội đã có thể thực hiện các giao dịch đăng ký cấp hộ chiếu phổ thông.
Hoàn toàn trên môi trường điện tử, ngồi tại nhà và thực hiện các thao tác thuận lợi, dễ dàng.
Đây là một trong những bước quan trọng nhằm thực hiện mạnh mẽ đề án 06.
Chuyển đổi số trong công tác công an, hướng tới xây dựng chính phủ điện tử, kinh tế số, xã hội số.
Chần chừ mãi bởi ngại phải xếp hàng chờ đợi như lần đầu làm hộ chiếu.
Đến giờ, chị Vân mới quyết định đến làm thủ tục cấp đổi lại hộ chiếu phổ thông.
Chậm nhưng cũng lại là may.
Tại trụ sở phòng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố Hà Nội.
Chị Vân được hướng dẫn thực hiện dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Điền thông tin, chụp ảnh, thanh toán hoàn toàn qua môi trường mạng.
Các bước thì cũng rất là đơn giản.
Chỉ cần là đăng ký ở trên trang hành chính công rồi đăng ký tài khoản trên đó.
Sau đó là mình sẽ vào tài khoản của mình để tự làm lại hệ thống.
Thì chỉ mất khoảng tầm 15 đến 20 phút là sẽ làm xong tài khoản cũng như là thủ tục nộp tiền online.
Cũng như chị Vân.
Bất ngờ về thủ tục nhanh gọn, thời gian được rút ngắn là cảm nhận chung của những công dân đầu tiên.
Làm thủ tục đăng ký cấp, cấp đổi hộ chiếu theo dịch vụ công mức độ 4.
Thông thường mà làm bất kỳ một cái thủ tục hành chính nào.
Ví dụ như cấp đổi chứng minh thư hoặc là hộ chiếu lần đầu cũng thế.
Thủ tục thời gian mất rất là nhiều mà thậm chí lúng túng không biết bắt đầu từ những khâu nào.
Thì hôm nay trên đường đi đến đây tôi cứ xác định là phải mất cả buổi.
Mà đến cái giờ này chưa chắc đã hoàn thiện được trong buổi sáng.
Nhưng mà hoàn toàn bất ngờ khi đến đây được các em bộ phận hành chính này tiếp đón.
Và chỉ dẫn cho tôi làm cái thủ tục online và chỉ trong vòng có 30 phút thôi.
Thủ tục của tôi đã được hoàn tất.
Tôi cực kỳ cực kỳ cảm thấy là sung sướng và cảm thấy rất là hạnh phúc.
Nhờ cải cách thủ tục hành chính, giờ đây mọi thao tác đều có thể thực hiện.
Tại bất cứ đâu, bất cứ lúc nào.
Đây là một trong những bước đi nằm trong lộ trình của lực lượng quản lý xuất nhập cảnh.
Những ngày đầu triển khai dịch vụ mới mẻ này.
Người dân có thể gặp một số vướng mắc do chưa đáp ứng đủ điều kiện.
Điều kiện để mà có được cái tài khoản trên cái cổng dịch vụ công quốc gia của chính phủ.
Thì công dân là phải có cái số điện thoại và đăng ký bằng cái số căn cước công dân.
Thế là trong khi đó thì rất nhiều người là đăng ký số điện thoại tuy là chính chủ.
Nhưng mà sử dụng cái chứng thư chính số ngày xưa.
Để khắc phục cái việc này thì phòng xuất nhập cảnh cũng đã phối hợp với cả VNPT.
Để cử cán bộ.
VNPT đến đây hỗ trợ công dân cập nhật thông tin kịp thời để thực hiện được cái dịch vụ công mức độ 4 này.
Thế còn về cán bộ của tôi thì có một cái khó khăn.
Nên là cái việc đối chiếu ảnh của công dân khi mà tiếp nhận hồ sơ.
Vì cái ảnh công dân đôi khi người dân nộp cái ảnh hồ sơ trên mạng.
Thì nó cũng chưa đúng được cái tiêu chuẩn theo quy định của cơ quan xuất nhập cảnh.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với các đơn vị chức năng để từng bước điều chỉnh khắc phục lại cái khó khăn này.
Làm sao tạo điều kiện nhất cho người dân trong việc kê khai và nộp.
Hồ sơ sau khi được tiếp nhận, dữ liệu sẽ được xác thực nhờ kết nối đối sánh với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Căn cước công dân, khai thác dữ liệu vân tay và xử lý thông qua mạng nội bộ.
Hồ sơ được số hóa, giảm áp lực giấy tờ lên cơ quan nhà nước, giảm thiểu việc tiếp xúc trực tiếp với cán bộ.
Từ đó hạn chế tiêu cực phiền hà, đồng thời tăng tính công khai minh bạch của thủ tục hành chính.
Chúng tôi đã triển khai rất nhiều công tác chuẩn bị cho cái việc này và cũng từ rất là lâu rồi.
Ví dụ như là.
Chuẩn bị tập huấn cho cán bộ chiến sĩ để thành thạo các cái sử dụng những cái chương trình mới.
Và cục xuất nhập cảnh cũng cấp tài khoản và bút ký số cho cán bộ chiến sĩ.
Để sẵn sàng tất cả đều phương tiện vật chất, cơ sở vật chất để sẵn sàng phục vụ người dân.
Và trong quá trình triển khai thì vướng đâu chúng tôi cũng phối hợp cùng cục xuất nhập cảnh.
Khắc phục kịp thời để làm sao mà cho cái chương trình được hoàn hảo nhất có thể.
Xác định cải cách hành chính là nhiệm vụ trọng tâm đột phá.
Thời gian qua, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh không ngừng đổi mới phương pháp làm việc.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính, đẩy mạnh chuyển đổi số trên lĩnh vực công tác.
Góp phần phục vụ nhân dân ngày càng tốt hơn.
Cùng với việc đầu tư nâng cấp hạ tầng kỹ thuật, công nghệ thông tin và tập huấn cho các cán bộ trực tiếp làm nhiệm vụ.
Công tác tuyên truyền cũng được đặc biệt chú trọng.
Đơn vị phối hợp với Bưu điện Hà Nội hỗ trợ rút ngắn thời gian chuyển phát hộ chiếu đến tay người dân nhanh nhất có thể.
Lấy sự hài lòng của người dân làm thước đo cho cái việc hoàn thành nhiệm vụ của lực lượng công an nói chung.
Và lực lượng quản lý xuất nhập cảnh nói riêng.
Thì cái việc mà chúng ta triển khai cái việc cấp trực tuyến hộ chiếu phổ thông cho người dân.
Trên cơ sở là người dân không mất thời gian di chuyển.
Không phải tiếp xúc trực tiếp đối với cả người làm thủ tục.
Mà mọi vấn đề đều được thực hiện.
Triển khai ở trên mạng internet từ cái khâu làm thủ tục khai tờ khai cho đến khâu trả lệ phí.
Thì đây cũng là một trong cái bước là thay đổi hẳn cơ bản về cái công tác giải quyết thủ tục hành chính.
Của lực lượng quản lý xuất nhập cảnh.
Và cũng từ đó thì cũng sẽ trên cơ sở như vậy thì cũng sẽ phục vụ được tốt cho công tác nghiệp vụ.
Của lực lượng quản lý xuất nhập cảnh trong thời gian tới.
Xong chưa?
Nhờ nâng lên dịch vụ công.
Mức độ 4, người dân khi làm hộ chiếu phổ thông sẽ được lợi rất nhiều.
Vừa giảm về thủ tục, giảm về chi phí và giảm được thời gian nhận hồ sơ và chờ kết quả.
Còn đối với cán bộ chiến sĩ công an thì hiệu quả công việc cũng được nâng lên rõ rệt.
Và sau nửa tháng triển khai thí điểm tại Công an thành phố Hà Nội.
Kể từ ngày 1 tháng 6 năm 2022.
Việc cấp hộ chiếu phổ thông hoàn toàn trên môi trường điện tử.
Sẽ được chính thức triển khai trên phạm vi toàn quốc.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi đề án 06 của chính phủ.
Đẩy mạnh chuyển đổi số trong công tác công an.
Mỗi cán bộ chiến sĩ đều nỗ lực vượt khó, đưa ra nhiều giải pháp đột phá.
Để từng bước hoàn thiện, nâng cấp dịch vụ.
Nhằm đem đến tiện ích nhiều nhất cho người dân, doanh nghiệp.
Cũng như du khách và bạn bè quốc tế khi tới Việt Nam.